Thì Ngọc lấy một cây dựa sắc bén chém liên tiếp vào đầu và tay của anh Tùng gây vỡ xương sọ não với tỷ lệ 51.
Thấy vậy, ông Nguyễn Văn Thiêm, cha vợ của Ngọc, chạy đến để băng bó vết thương cho Tùng thì liền bị Ngọc cầm dựa chém vào đầu gây thương tích với tỷ lệ 7%.
Nhờ đưa đi cấp cứu kịp thời nên anh Nguyễn Văn Tùng và ông Nguyễn Văn Thiêm đã may mắn thoát chết.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar MK Club, 8 đối tượng vừa bị công an tỉnh Thái Bình khởi tố.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, lực lượng công an tỉnh Thái Bình đã triệt phá tụ điểm tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy tại quán bar MK Club trên địa bàn phường Kỳ Bá, thành phố Thái Bình.
Tại thời điểm kiểm tra có khoảng gần 300 người cả nam và nữ đang nhảy múa theo tiếng nhạc.
Lực lượng công an đã thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện 55 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ 8 đối tượng có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.